Tại Phú Thọ, những ngày qua xảy ra hiện tượng cá lồng chết hàng loạt trên địa bàn tỉnh.
Thiệt hại chưa thống kê được chính xác là bao nhiêu bởi hiện tượng cá chết vẫn chưa dừng lại.
Điều đáng nói là trong khi đợi các cấp chính quyền tỉnh Phú Thọ tìm giải pháp chính sách hỗ trợ.
Thì người dân vẫn đang phải gồng mình cứu cá, khắc phục môi trường nước để giảm bớt phần nào thiệt hại do cá chết.
Đã mấy ngày nay, công việc của vợ chồng anh Đặng Văn Luyện ở xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy.
Chỉ xoay quanh việc vớt cá chết ở các lồng cá đặc sản và tìm cách bán nhanh số cá đủ tuổi và còn khỏe.
Với mong muốn bớt thêm gánh nặng nợ nần cho gia đình.
Từ khi xảy ra hiện tượng cá chết bất thường, ước tính 20 tấn cá lăng đặc sản của gia đình anh bị chết trắng.
Do cái công việc xả đập của Hòa Bình vừa rồi là đến ngày thứ hai do gia đình nhà tôi là thiệt hại cá nó quá lớn.
Bắt đầu chết từ do ngày thứ hai cá nó chết nó quá nhiều.
Cho đến tận đến ngày hôm nay là đến ngày thứ năm rồi cho cá con mà dưới 1 cân là coi như là chết 100.
Còn cá mà được 2 cân trở lên coi như là thiệt hại đến khoảng.
Trên toàn tuyến sông Đà hiện có gần 450 lồng cá với tổng sản lượng ước tính là 1.000 tấn.
Tình trạng cá chết xảy ra trên toàn bộ chiều dài sông Đà, đoạn qua địa phận tỉnh Phú Thọ và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Thọ cho biết, việc di rời cá vào các hồ đầm nội đồng là không thể.
Phương án khả dĩ nhất lúc này là tăng cường oxy trong nước để giảm tối đa thiệt hại cho bà con.
Đề nghị là nhà nước cần phải có cái chính sách, tức là giãn nợ cho người dân, hộ dân nuôi cá chúng tôi.
Thế thứ hai ba nữa là cần phải tới đây là cũng cần phải có những cái chính sách, tức là hỗ trợ cho người.
và phải có những chính sách tức là hỗ trợ cho người dân chúng tôi và phải có những chính sách tức là hỗ trợ cho người dân chúng tôi
Với lãi suất thấp để chúng tôi tiếp tục tái sản xuất.
Đối với gia đình nhà tôi hoặc là tất cả bà con trên toàn hợp tác xã Cá Lòng Sông Đà thì nguyện vọng mong muốn được Đảng và Nhà nước.
Chính quyền các cấp quan tâm giúp đỡ, trước hết là tạo điều kiện về tài chính kinh tế để phục hồi lại cái nghề nuôi cá lồng trên sông Đà.
Hiện tại, Chi cục Thủy sản tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục phối hợp với các huyện để ước tính thiệt hại.
Sau đó sẽ báo cáo tỉnh để xin chủ trương hỗ trợ, sớm có phương án hỗ trợ các hộ nuôi cá lồng.